Quý vị thân mến, những cơn mưa phùn rả rích suốt cả ngày hôm qua, từ đêm qua thì không khí lạnh đã tràn xuống gây ra mưa lạnh cho những ngày này.
Nhiệt độ của ngày hôm nay thì ở khắp miền Bắc thì đều giảm từ 3 cho đến 10 độ C.
Trời lạnh, cao nhất như ở Hà Nội và một số tỉnh thành cũng chỉ ngoài 20 độ C.
Cùng với đó sẽ là những cơn mưa phùn đặc trưng của mùa xuân miền Bắc.
Mặc dù là mưa đặc trưng nhưng quả thật là cũng khá là bất tiện khi mà trời ẩm đường trơn và khá khó chịu.
Quý vị nếu có thể hãy khởi hành sớm hơn một chút để tránh tắc đường và đừng quên mang theo những vật dụng che mưa như là ô hay áo mưa nữa.